Với khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, sóng biển cao từ 2,50 m cho đến 3,50 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.